Tối ngày 9 tháng 8, khi đang làm nhiệm vụ trên đảo Phú Quý, tỉnh Bình Thuận.
Tàu cảnh sát biển 8001 thuộc Hải đội 301, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Đã tiếp nhận một nạn nhân chuyển từ Trung tâm Y tế Quân dân Y huyện đảo Phú Quý ra tàu.
Để chuyển về đất liền cấp cứu.
Bệnh nhân là Đặng Đỗ Chí Cường sinh năm 2003, ngụ xã Ngũ Phụng, huyện đảo Phú Quý.
Bị tai nạn khi lặn biển và bị thương ở vùng bụng và vùng đầu.
Do trang thiết bị điều trị tại đảo không bảo đảm cho công tác chữa trị.
Nên các bác sĩ đã đề nghị chuyển bệnh nhân về đất liền điều trị.
Lãnh đạo huyện đảo Phú Quý đề nghị tàu cảnh sát biển 8001 đang công tác ở đảo.
Chuyển bệnh nhân vào đất liền.
Bệnh nhân sau đó đã được các bác sĩ quân y trên tàu tiếp tục sơ cứu.
Đến 10 giờ sáng ngày 10 tháng 8, tàu đã cập bến Vũng Tàu.
Bệnh nhân được chuyển về tp Hcm tiếp tục điều trị.